hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Như vậy, theo kết luận của cơ quan điều tra, nghệ sĩ Hoài Linh không có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản như tố cáo.
Vậy trong trường hợp này, những người tố cáo có thể phạm tội vu khống hay không?
Cụ thể, theo phân tích của luật sư, đối với những người đã viết đơn thư tố cáo hoặc lên mạng bịa đặt các thông tin không đúng sự thật về nam nghệ sĩ thì có thể bị xử lý về tội vu khống.
Thông tin với phóng viên, luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh Thông Luật.
Đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Theo quy định tại Bộ Luật Hình sự và các văn bản liên quan, vu khống là hành vi bịa đặt, loan truyền những điều mà người loan truyền biết rõ là bịa đặt nhằm xúc phạm danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Hoặc bịa đặt là người khác phạm tội và tố cáo họ trước cơ quan có thẩm quyền.
Hành vi vu khống có thể thực hiện thông qua các hình thức như truyền miệng, viết bài, gửi đơn, thư tố giác, thư nặc danh.
Hậu quả xảy ra là.
Nhân bị mất uy tín, danh dự hoặc bị thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của họ.
Tội vu khống được coi là hoàn thành từ khi người phạm tội thực hiện hành vi loan truyền những điều bịa đặt cho người khác biết hoặc tố cáo với cơ quan nhà nước về việc người khác phạm tội.
Theo quy định tại Điều 156 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, quy định về tội vu khống như sau.
Người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.
Bịa đặt hoặc loan truyền những điều biết rõ là sai sự thật nhằm xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Bịa đặt người khác phạm tội và tố cáo họ trước cơ quan có thẩm quyền.
Do đó, với các hình thức viết đơn thư tố cáo hoặc lên mạng bịa đặt các thông tin không đúng sự thật về nam nghệ sĩ Hoài Linh.
Làm ảnh hưởng đến danh dự nhân phẩm của nam nghệ sĩ.
Gây hoang mang dư luận thì có thể xử lý hành vi này.
Có nhiều khán giả cũng đặt câu hỏi rằng, kể từ khi vướng ồn ào từ thiện, Hoài Linh không hoạt động xã hội và cũng không làm các clip chia sẻ về cuộc sống lên YouTube.
Vậy nam nghệ sĩ đã làm gì suốt nửa năm qua? Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Trong đợt lũ gây ảnh hưởng nghiêm trọng ở miền Trung vào cuối năm 2020, nghệ sĩ Hoài Linh đã đứng ra kêu gọi ủng hộ.
Ngày 11 tháng 11 năm 2020, nam nghệ sĩ thông báo số tiền quyên góp được là hơn 13,4 tỷ đồng.
Thời điểm khép lại việc kêu gọi ủng hộ, ông từng thông tin cụ thể trên trang Facebook cá nhân sẽ sắp xếp để đến miền Trung và khẳng định tất cả cần phải minh bạch dù chỉ 1.000 đồng.
Tuy nhiên, 6 tháng sau, diễn viên Dạ Cổ Hoài Lang vẫn chưa đưa ra thông báo cụ thể về các hoạt động giúp đỡ người dân.
Hoài Linh vướng ồn ào từ thiện từ cuối tháng 4, đầu tháng 5 năm 2024.
Thời điểm đó, doanh nhân Nguyễn Phương Hằng và nhiều cư dân mạng réo tên, thắc mắc về số tiền.
Hơn 13,4 tỷ đồng mà nam nghệ sĩ đứng ra kêu gọi quyên góp ủng hộ miền Trung thời điểm cuối năm 2020.
Trước phản ứng dữ dội từ dư luận, ngày 24 tháng 5, Hoài Linh thừa nhận vẫn giữ số tiền từ thiện hơn 13,4 tỷ đồng trong tài khoản, chưa kịp giải ngân.
Ông khẳng định không khuất tất, biển thủ số tiền này.
Cho biết đã liên hệ với các địa phương và tiếp tục thực hiện công việc đến khi hết số tiền kêu gọi.
Nam nghệ sĩ cũng cung cấp một số văn bản có liên quan.
Tuy nhiên, chia.
Sẻ của Hoài Linh gây tranh cãi lớn trong cộng đồng mạng.
Nhiều người tỏ thái độ không hài lòng, thậm chí là bức xúc trước cách làm việc của diễn viên Nhà có năm nàng tiên.
Vì ông không giải thích sớm với những nhà hảo tâm.
Đó là chưa kể đến việc nhiều người cho rằng chỉ khi có người hỏi, trách móc thì nam nghệ sĩ mới lên tiếng giải thích.
Còn nếu không thì sẽ im lặng.
Giữa thời điểm ồn ào, người thân tiết lộ thông tin Hoài Linh mắc bệnh K tuyến giáp vào tháng 9 năm 2020.
Nhưng đã không công bố.
Tuy nhiên, thông tin này lại tiếp tục gây nên tranh cãi và có không ít những bình luận bán tín bán nghi.
Liệu rằng đây có phải là nước cờ của ekip nhằm xoa dịu sự phẫn nộ của dư luận?
Thậm chí là tẩy trắng lỗi sai của nam nghệ sĩ về việc quên khoản tiền hơn 13 tỷ đồng hỗ trợ người dân vùng lũ như đã kêu gọi.
Đến mùng 5 tháng 6 năm 2021, Hoài Linh đăng tải video giải trình về hoạt động kêu gọi từ thiện ủng hộ miền Trung lũ lụt hồi năm 2020.
Ông công khai sao kê ngân hàng.
Cũng như giấy xác nhận từ địa phương về các khoản đã giải ngân.
Cũng trong video, Hoài Linh cho biết ông bị ung thư tuyến giáp và phải xạ trị.
Bên cạnh đó, Hoài Linh thừa nhận lỗi sai và xin rút khỏi ghế giám khảo Thách thức danh hài.
Thời điểm vướng ồn ào từ thiện, nhiều thông tin sai sự thật về Hoài Linh được chia sẻ trên mạng xã hội.
Điển hình là tin đồn HTV ngưng hợp tác với Hoài Linh trong các chương trình sắp tới.
Tuy nhiên, khi trao đổi với Thanh Niên, phía lãnh đạo nhà đài khẳng định không có chủ trương.
Và không có văn bản chính thức nào về việc này.
Bên cạnh đó, có người còn gửi đơn đề nghị tước danh hiệu nghệ sĩ ưu tú của ông.
Song phía thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng.
Nghệ sĩ Hoài Linh chưa vi phạm những quy định tại khoản 1.
Điều 79 Nghị định số 91/2017 NDCP ngày 31 tháng 7 năm 2017.
Nên chưa có đủ cơ sở để xem xét việc tước danh hiệu.
Từng có tin đồn con trai bí mật đón Hoài Linh sang Mỹ rộ lên hồi tháng 9 năm 2021.
Thậm chí là mạng xã hội còn lan truyền.
Hình ảnh cha con nam nghệ sĩ ngồi trên máy bay và cho biết đã hạ cánh an toàn ở xứ cờ hoa.
Tuy nhiên, Thành Vinh, con trai của diễn viên Nhà có năm nàng tiên phủ nhận và cho biết đây là thông tin bịa đặt.
Trước đó, Hoài Linh cũng bị đào lại clip cũ với phát ngôn muốn quay lại showbiz.
Trong khoảng thời gian này, Hoài Linh liên tiếp gặp vận xui.
Tiểu sử của ông trên Wikipedia bị sửa đổi với những từ ngữ nặng nề thoá mạ.
Đồng thời, trên bản đồ số Google Maps xuất hiện địa chỉ mới có tên gọi là.
Trung tâm từ thiện 14 tỷ có vị trí rất giống với đền thờ tổ nghiệp của diễn viên dạ cổ Hoài Lang.
Không chỉ bị chỉ trích vì ngâm tiền từ thiện.
Hoài Linh còn bị 4 người gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Tố cáo về việc nam nghệ sĩ có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản hơn 13 tỷ đồng.
Qua việc kêu gọi từ thiện giúp đỡ các tỉnh miền Trung vào tháng 10 năm 2020.
Cơ quan cảnh sát điều tra pc một công an tp hcm.
Có công văn gửi 21 quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Đề nghị các đơn vị kiểm tra, rà soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận.
Phân loại và kết quả giải quyết tin báo, tố giác tội phạm liên quan đến các cá nhân kêu gọi.
Quyên góp từ thiện, trong đó có nghệ sĩ Hoài Linh.
Thế nhưng, nhiều nguồn tin cho hay.
Thời gian qua, nghệ sĩ Hoài Linh vẫn ở Việt Nam, không đi Mỹ như tin đồn.
Kể cả ngày nổ ra vụ ồn ào, ông cũng không hoạt động mạng xã hội.
Không làm các clip chia sẻ cuộc sống.
Lên YouTube như trước.
Nam nghệ sĩ chỉ đi đi về về giữa hai nhà là đền thờ tổ và nhà riêng.
Ở quận Phú Nhuận, tp hcm.
Hiện tại sức khỏe của ông vẫn ổn.
Trong suốt nửa năm vướng ồn ào từ thiện, Hoài Linh gần như vắng bóng.
Thậm chí, tài khoản mạng xã hội của ông cũng giảm lượt theo dõi và không đăng tải thông tin gì.
Nhiều khán giả tiếc nuối cho sự nghiệp của nam nghệ sĩ.
Song cũng có ý kiến cho rằng.
Ồn ào này xuất phát từ việc ông chủ quan, không thông báo rõ ràng.
Về việc chậm trễ.
Từ thiện sau khi kêu gọi.
Hoài Linh, tên thật là Võ Nguyễn Hoài Linh.
Sau quãng thời gian làm nghệ thuật.
Người hâm mộ đặt tên cho nghệ sĩ Hải những biệt danh thân thương như.
Chú Giòm, chú Sáu Bảnh.
Hoài Linh quê ở Cam Ranh, Khánh Hòa, người gốc Đại Lộc, Quảng Nam.
Hoài Linh là cây hài ăn khách nhất của sân khấu Nụ cười mới.
Và có thể nói là nghệ sĩ được khán giả chờ đón nhiều nhất.
Và chờ đợi lâu nhất trong các chương trình có sự tham gia của anh.
Các vai diễn của Hoài Linh tại sân khấu này.
Đã giúp cho anh đoạt giải Mai Vàng của báo Người Lao động.
Qua vai diễn Người nhà quê.
Tại sân khấu này, Hoài Linh đã thực hiện nhiều live show như.
Bí mật bị mất bật mí, những tên cướp biển vùng Caribe.
Hoài Linh Cung Phu, Hoài Linh Kỳ Án được khán giả chào đón nồng nhiệt.
Năm 2009, Hoài Linh hợp tác cùng với Nhật Cường.
Sáng lập công ty Đại Cổ Việt, chuyên đào tạo diễn viên, tổ chức chương trình.
Năm 2010, anh cùng với một người bạn mở quán Tiểu Nhị Mì Gia.
Là một nghệ sĩ lớn trong làng nghệ thuật Việt Nam và hải ngoại.
Anh được đông đảo người hâm mộ biết đến và như một quy luật tự nhiên.
Nhiều fan club, hội những người hâm mộ của Hoài Linh lần lượt xuất hiện.
Năm 2013, Hoài Linh làm giám khảo chương trình Gương mặt thân quen mùa đầu tiên.
Và làm giám khảo chính các vòng tứ kết, bán kết và chung kết của chương trình.
Năm 2014, Hoài Linh làm giám khảo chương trình Gương mặt thân quen mùa thứ hai.
Trong đó Hoài Lâm, con nuôi của Hoài Linh.
Là thí sinh đã giành giải quán quân.
Hoài Linh cũng cùng với Việt Hương trở thành đội nhà của chương trình Người Bí ẩn mùa đầu tiên.
Hoài Linh còn là giám khảo chương trình Ơn giời cậu đây rồi mùa thứ nhất.
Ngày 1 tháng 2 năm 2015, nghệ sĩ Hoài Linh chính thức nhận tròn 10 giải Mai Vàng.
Do báo Người Lao động tổ chức và một giải thành tựu cống hiến 20 năm.
Năm 2016, anh là nghệ sĩ hải ngoại đầu tiên được nhận danh hiệu ưu tú.
Tháng 6 năm 2016, danh hài Hoài Linh chính thức khánh thành nhà thờ tổ được ấp ủ suốt 16 năm.
Sau khi khiến dân mạng dậy sóng, khi thừa nhận chưa thể chuyển số tiền đã kêu gọi quyên góp.
Vào đợt bão lũ tháng 11 năm 2020 đến đồng bào miền Trung.
Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đã có video gửi đến cơ quan truyền thông chia sẻ kỹ hơn về vấn đề này.
Trong video, nam nghệ sĩ cũng tự đặt ra câu hỏi.
Nếu lấy sự nghiệp 30 năm để đánh đổi mười mấy tỷ thì có nên không?
Và mới đây nhất ngày 22 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa có quyết định không khởi tố vụ án hình sự liên quan đến việc quyên góp từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh.
Vì không có dấu hiệu tội phạm.
Vậy là sau những ồn ào kiện cáo suốt thời gian dài, cuối cùng Hoài Linh cũng được trả lại sự trong sạch.
Tuy nhiên, qua sự việc đáng tiếc này, càng cho thấy cần sự chuyên nghiệp và lý trí tỉnh táo.
Khi tiến hành kêu gọi từ thiện.
Tránh để cảm tính chi phối.
Xét cho cùng, sau lùm xùm từ thiện, nhiều nghệ sĩ cũng trở nên mong manh dễ vỡ, tâm lý lo ngại hơn.
Đó là diễn biến tâm lý thường tình dễ hiểu.
Nhưng nghệ sĩ nói riêng nếu làm việc thiện nguyện từ cái tâm, minh bạch.
Thì vàng thật không sợ lửa.
Ngược lại nghệ sĩ sẽ mất tất cả.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại.